Sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019, ngày 11 tháng 2, hàng nghìn công nhân lao động cũng như cán bộ công chức tại các công sở đã quay trở lại làm việc với tinh thần khẩn trương, nghiêm túc.
8 giờ sáng thứ hai ngày 11 tháng 2, tức mùng 7 tháng Giêng năm Kỷ Hợi, tại bộ phận một cửa của Ủy ban Nhân dân quận Long Biên, Hà Nội đã bố trí đủ cán bộ theo quy định.
Nhiều người dân, doanh nghiệp cảm thấy hài lòng khi các thủ tục đều được giải quyết nhanh chóng ngay trong ngày làm việc đầu năm mới.
Giao dịch rất là nhanh, chỉ có mấy phút thôi là xong hết công việc, toàn bộ số lượng công việc. Hôm nay tôi nộp 4 bộ hồ sơ nhưng chỉ trong vòng có mấy phút là xong hết.
Cũng được sự chỉ đạo của các đồng chí lãnh đạo là ngày đầu xuân nhưng mà vẫn thực hiện việc trực đúng giờ, 8 giờ sẽ có mặt tại bộ phận một cửa để việc phục vụ người dân được tốt nhất.
Tại các khu công nghiệp, khu chế xuất để tránh tình trạng công nhân không quay trở lại làm việc sau Tết.
Nhiều doanh nghiệp đã thực hiện các giải pháp như hỗ trợ.
Tàu xe, đảm bảo chế độ phúc lợi, lương bổng. Đặc biệt, cắt giảm phần lễ lạt đầu năm để công nhân bắt tay ngay vào làm việc.
Cùng với sự tăng trưởng của nền kinh tế, dự báo số lao động có việc làm trong năm 2019 sẽ tiếp tục tăng lên khoảng 56 triệu lao động có việc làm.
Song việc tuyển chọn lao động chất lượng cao vẫn là thách thức đối với nhiều doanh nghiệp.
Có thu nhập cao hơn thì đấy cũng là một cái sự cạnh tranh rất là lành mạnh đối với thị trường lao động của thủ đô Hà Nội. Tôi tin rằng là với một cái sự cạnh tranh đó thì các doanh nghiệp sẽ nỗ lực hơn nữa, đổi mới hơn nữa công nghệ để làm thế nào có được một kết quả sản xuất kinh doanh tốt hơn.
Dù chưa có con số thống kê đầy đủ, song có thể thấy việc thực hiện tốt chính sách đãi ngộ cho người lao động sẽ góp phần ổn định tình hình thị trường lao động trong năm 2019.